Xin chào quý vị và các bạn, mở đầu là tin tức về cơn bão số 9.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão chỉ còn cách Bình Định, Phú Yên khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, giật trên cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, sau chuyển hướng Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến sáng mai ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa và tiếp tục di chuyển theo hướng đông bắc.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây của khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8 đến cấp 11, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 12 đến cấp 15, giật trên cấp 17.
Sóng biển cao từ 9 đến 11 mét, biển động dữ dội.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Riêng vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 7, cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 11, 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có gió mạnh cấp 8 đến cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, do đã nằm trong khối khí lạnh đang trên đà suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Phần nào làm giảm tầm nhìn xa với nền nhiệt ngày đêm tăng nhẹ, giao động từ 14 đến 25 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng ít mưa, trưa chiều có nắng nhẹ.
Với mức nhiệt cao nhất ngày tăng lên ở ngưỡng 22 hai mươi năm độ.
Đáng lưu ý vẫn chỉ là tình trạng sương mù lúc sáng sớm, do đó nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Quý vị nên chủ động hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đáng lưu ý nhất vẫn là tình trạng mưa tại Trung Bộ, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 nên trong ngày và đêm nay tại Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa mưa to.
Mưa phổ biến từ 50 100 mm, có nơi lên trên 150 mm.
Sau đó từ ngày mai khi bão đổi hướng đông bắc và suy yếu thì mưa sẽ giảm nhanh.
Người dân nơi đây nên đề cao cảnh giác với lũ quét và ngập úng cục bộ rất nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây giao động từ 15 đến 25 độ, đêm và sáng trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay cũng có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa có thể lên tới 50 100 mm, có nơi còn cao hơn.
Mưa sẽ tập trung nhiều.
Ở phần phía bắc của khu vực.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất tại đây vẫn ở trong ngưỡng 24 hai mươi 28 độ.
Nằm ở phía nam của hệ thống hoàn lưu cơn bão số 9.
Nên các tỉnh Tây Nguyên cũng sẽ bị ảnh hưởng đôi chút.
Mưa rông có xu hướng gia tăng, cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Đặc biệt là các tỉnh phía đông trong hôm nay và ngày mai.
Cần đề phòng với rông lốc và gió giật mạnh.
Từ trưa chiều ngày mai khi cơn bão di chuyển lên thì mưa sẽ giảm nhanh ở khu vực.
Thời tiết nhanh chóng quay trở lại trạng thái ổn định.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn rét về đêm và sáng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 15 đến 27 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, do ít chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9.
Nên thời tiết phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Riêng ngày 21 đến 22 tháng 12, một số nơi ở miền Đông Nam Bộ.
Có thể xuất hiện mưa rào rải rác nhưng lượng không nhiều và kết thúc nhanh.